Thưa quý vị và các bạn, Ai Cập là một trong những nước đầu tiên ở khu vực châu Phi.
Và cũng là một trong những nước Ả Rập đầu tiên quyết định thiết lập quan hệ ngoại giao.
Với nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa vào đầu những năm 60 của thế kỷ trước.
Việt Nam và Ai Cập là hai quốc gia có nhiều nét tương đồng.
Nhân dân hai nước luôn chia sẻ khát vọng chung là độc lập, tự do, hòa bình, hữu nghị.
Hợp tác phát triển và gắn kết bởi tình đoàn kết đặc biệt.
Quan hệ song phương Việt Nam Ai Cập ngày càng được củng cố và phát triển.
Cũng như đang tiếp tục mở ra nhiều triển vọng hợp tác trên tất cả các lĩnh vực.
chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao vào năm một nghìn chín trăm sáu mươi ba
1963, trải qua 60 năm, mối quan hệ song phương Việt Nam và Ai Cập.
đã có nhiều dấu ấn quan trọng và phát triển mạnh mẽ hơn bao giờ hết.
Hai bên thường xuyên có các cuộc trao đổi đoàn các cấp.
Đẩy mạnh hợp tác trên tất cả các lĩnh vực từ chính trị, quân sự đến kinh tế.
Văn hóa và giao lưu nhân dân và đã thu được nhiều thành quả tích cực.
Quan hệ hữu nghị giữa Ai Cập và Việt Nam đã được thể hiện rõ nét.
Đặc biệt về chính trị, thông qua các chuyến thăm lịch sử cấp nhà nước.
Của Tổng thống Abdel Fattah el-Sisi tới Việt Nam năm 2017.
Và nguyên Chủ tịch nước Việt Nam Trần Đại Quang tới Ai Cập năm 2018.
Hai nước cũng thúc đẩy và mở rộng hợp tác song phương.
Thông qua việc ký kết các văn kiện hợp tác về kinh tế, thương mại, đầu tư, văn hóa, hàng hải.
Chúng ta cũng luôn ủng hộ lẫn nhau trên các diễn đàn khu vực và quốc tế.
Bất chấp tác động của đại dịch COVID-19.
Hợp tác kinh tế giữa Ai Cập và Việt Nam vẫn tiếp tục phát triển.
Với kim ngạch thương mại tăng trưởng đều qua hàng năm.
Bên cạnh việc thúc đẩy các cơ chế trao đổi, cung cấp thông tin về đầu tư, nhu cầu thị trường.
Hiện hai nước đang mở rộng hợp tác trong các lĩnh vực mới như thích ứng biến đổi khí hậu.
Chuyển đổi số và năng lượng tái tạo.
Ngoài ra còn có khả năng đàm phán một hiệp định thương mại tự do FTA song phương.
Ai Cập và Việt Nam đã ký kết nhiều thỏa thuận, biên bản ghi nhớ.
Và đã thành lập Ủy ban hỗn hợp liên chính phủ về hợp tác song phương.
Hiện hai nước đang phối hợp chặt chẽ để chuẩn bị cho kỳ họp thứ sáu của ủy ban này.
Có thể trong quý một năm sau.
Ngoài ra còn có một tiểu ban hợp tác về thương mại và công nghiệp Việt Nam Ai Cập.
Trao đổi thương mại giữa hai nước hiện đạt gần 600 triệu đô la Mỹ.
Và tôi tin rằng chúng ta có thể nâng con số này lên 1 tỷ đô la Mỹ trong thời gian ngắn tới.
Nếu khai thác hết được tiềm năng.
Chúng tôi cũng đang tích cực làm việc để tăng cường trao đổi các phái đoàn thương mại.
Đây là lĩnh vực chúng tôi rất chú trọng trong mục tiêu phát triển hơn nữa mối quan hệ song phương.
Theo hướng cân bằng cán cân thương mại.
Từ ngày 2 tháng 12, đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Việt Nam do đồng chí Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn sẽ có chuyến thăm và làm việc tại Ai Cập.
Đây là cơ hội để hai bên tiếp tục tăng cường hợp tác trên các lĩnh vực thế mạnh.
Đưa mối quan hệ đối tác hữu nghị truyền thống đi vào chiều sâu, thực chất hiệu quả, phát huy hết tiềm năng.
Chúng tôi rất mong chờ chuyến thăm sắp tới của đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Việt Nam do Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Bộ trưởng Tô Lâm là quan chức có vai trò quan trọng, cũng là một bộ trưởng rất năng động và chuyên nghiệp.
Chúng tôi tin tưởng chuyến thăm sẽ diễn ra thành công tốt đẹp.
Và hai bên sẽ có các cuộc hội đàm tích cực, hiệu quả thực chất về nhiều vấn đề.
Chuyến thăm sẽ là cột mốc quan trọng để tăng cường hơn nữa mối quan hệ giữa hai nước trong những năm tới.
Với tiềm năng sẵn có và những nỗ lực không ngừng của chính phủ, các bộ, ngành, doanh nghiệp và cả tầng lớp nhân dân hai nước.
Quan hệ hợp tác hữu nghị nhiều mặt giữa Việt Nam và Ai Cập sẽ ngày càng được củng cố và phát triển.
Vì lợi ích chung của hai dân tộc, vì hòa bình.